Ngày 3 tháng 12 tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Đại sứ quán Đan Mạch đã ký thỏa thuận triển khai dự án hợp tác chiến lược về an toàn thực phẩm trong chuỗi giá trị thịt lợn giai đoạn 2.
Theo thỏa thuận, hai bên sẽ triển khai dự án hợp tác chiến lược ngành về an toàn thực phẩm trong chuỗi giá trị thịt lợn giai đoạn 2 từ năm 2020 đến 2025.
Dự án tập trung cho thuốc thú y và thức ăn chăn nuôi, xử lý các vấn đề liên quan đến quản lý trong thức ăn chăn nuôi và thuốc thú y.
Cùng với đó, bản ghi nhớ cũng đề cập đến việc sử dụng kháng sinh trong chăn nuôi và nuôi trồng thủy sản sẽ được nghiên cứu thực thi nhằm đưa ra các giải pháp hỗ trợ cho cơ quan quản lý.